Thưa quý vị và các bạn, vào lúc 11 giờ trưa nay, Công an tỉnh Thái Nguyên đã kiểm tra bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Hai, tức Thạch, sinh năm 1964, tại khóm Khe Mo 1, xã Khe Mo, huyện Đồng Hỷ, đang có hành vi sử dụng và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tang vật thu giữ là một bánh heroin có trọng lượng là 348,15 gram.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân về việc tại nhà của Hai có một số người biểu hiện mua bán, sử dụng trái phép chất ma túy.
Tổ công tác của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Nguyên phối hợp với Công an huyện Đồng Hỷ và Công an xã Khe Mo tiến hành kiểm tra.
Khi được yêu cầu, Hai đã tự giác giao nộp một bánh heroin cất giấu trong nhà và một số vật chứng liên quan.
Cơ quan công an tạm giữ Hai để xử lý theo quy định của pháp luật.